Qua và sáng sớm ngày hôm nay, khu vực Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam vẫn có mưa to đến rất to, cảnh báo nguy cơ lũ quét sạt lở từ Hà Tĩnh đến Bình Định.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, tính đến 16 giờ ngày hôm qua, mưa lũ đã làm hai người chết tại Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế. Theo Văn phòng Thường trực.
1.564 ngôi nhà bị ngập, nhiều khu vực trũng thấp tại thành phố Đà Nẵng bị ngập lụt từ 0,3 đến 0,5 mét.
Một số nơi ngập sâu từ 1 đến 1,5 mét như phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, tuyến đường Thăng Long, Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, Tràn Mỹ Lộc, huyện Hòa Vang.
Để đảm bảo cho người dân, Huế và Đà Nẵng đã sơ tán hơn 3.900 người đến nơi an toàn, 49 hectare diện tích cây trồng bị ngập úng.
Hiện lúa vụ hè thu đã thu hoạch xong. Lúa vụ mùa khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận vẫn còn hơn một nửa diện tích chưa được thu hoạch.
Thành phố Đà Nẵng đã cho toàn bộ học sinh nghỉ học. Một số địa phương vùng trũng thấp Quảng Điền, Phong Điền, Phú Lộc, Thừa Thiên Huế tiếp tục cho học sinh nghỉ học.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn trong thời gian tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương chịu ảnh hưởng tiếp tục triển khai công điện số 950 của Thủ tướng.
Về việc chủ động ứng phó mưa lũ khu vực miền Trung, theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ để chủ động sẵn sàng triển khai các biện pháp ứng phó.
Các tỉnh thành phố huy động lực lượng hỗ trợ người dân ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ, kịp thời hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu cho các hộ dân bị ảnh hưởng.
Các địa phương ven biển theo dõi chặt chẽ diễn biến vùng áp thấp và mưa rông, lốc xoáy, gió giật mạnh, chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Trong 2 ngày mưa lớn kéo dài gây ngập lụt tại Đà Nẵng vừa qua, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đóng tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ đến vùng rốn lũ, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu. Hỗ.
Tài sản và vận chuyển nhu yếu phẩm cần thiết.
Mưa lũ đã dần tan, thế nhưng sự nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ công an dầm mưa trong nhiều ngày vừa qua giúp đỡ người dân vùng thiên tai sẽ để lại hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Khu dân cư Mẹ Suốt, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu là khu vực bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Nước dâng cao từ 1,5 lên đến 2 mét và diễn biến bất thường.
Hơn 4.500 người dân tại phường này buộc phải sơ tán đến nơi an toàn.
Cùng với nhiều lực lượng khác, 50 cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đã len lỏi vào sâu trong khu dân cư.
Trong từng con hẻm nhỏ, tuyên truyền vận động di rời người dân sơ tán.
Người già trẻ nhỏ được ưu tiên sử dụng phao nổi để di chuyển đến nơi tránh trú an toàn.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, tổ công tác của Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Trung Bộ đã trở về ứng trực tại đơn vị.
Để chủ động phương án phòng chống thiên tai.
Tiếp tục lên đường hỗ trợ người dân vùng bị ảnh hưởng bởi mưa lũ, nhất là tại tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Trong khi đó tại Quảng Bình đến sáng ngày hôm nay thì vẫn xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Nhiều nơi nước lũ dâng cao, giao thông tại một số tuyến huyện, tuyến xã bị chia cắt.
Với phương châm không để bị động bất ngờ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Bình.
Luôn ứng trực, sẵn sàng các trang thiết bị cứu nạn cứu hộ, xử lý các tình huống có thể xảy ra trong mùa mưa bão.
Các phương tiện, các trang thiết bị luôn được kiểm tra, bảo dưỡng, sẵn sàng và có thể lên đường nhận nhiệm vụ bất kỳ thời gian nào.
Là tinh thần của cán bộ, chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Bình thời gian này.
Cán bộ chiến sĩ trẻ của tỉnh Quảng Bình thì.
Luôn có trách nhiệm nâng cao tinh thần để kịp thời ứng phó những cái tai nạn thiệt hại của người dân.
Và quyết tâm giảm thiểu thiệt hại tối đa nhất có thể cho bà con về tài sản và con người.
Theo ghi nhận, đến thời điểm này, lũ trên các tuyến sông Danh, Kiến Giang và sông Nhật Lệ đang ở mức cao.
Vì vậy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã phối hợp với công an các huyện, nhất là ở khu vực trọng điểm.
Đã tăng cường công tác tuyên truyền cho nhân dân nâng cao ý thức và cách phòng chống tai nạn do mưa lũ gây ra.
Tổ chức giả soát, nắm bắt số hộ, nhân khẩu sinh sống ở các vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Từ đó phối hợp xây dựng phương án đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Công an vẫn xuống đều đặn. Về cái mùa mưa bão như thế này này.
Là họ là coi như là thường xuyên là túc trực những điểm là xung yếu và nguy hiểm nhất.
Tức là cắm biển cảnh báo không cho dân qua lại nguy hiểm, chống lụt.
Di dời tài sản của nhân dân, rồi là con người của nhân dân từ chỗ thấp lên chỗ cao.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối 100%. Nhưng nhân dân đây là tin yêu và quý mến.
Trước mùa mưa lũ thì phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Là đơn vị là trọng tâm trong cái lực lượng công an là về cái công tác là cứu nạn cứu hộ.
Cho dù là cái phương tiện hiện tại bây giờ cũng vẫn đang là có những khó khăn.
Cũng là chưa đáp ứng được cái yêu cầu.
Trong cái tình hình hiện nay. Nhưng mà với tinh thần là kiên quyết và quyết tâm.
Làm sao để đảm bảo là cứu nạn cứu hộ thấp nhất mức thiệt hại về người cũng như là tài sản.
Khi có điều động thì đơn vị luôn sẵn sàng và thực hiện tốt cái nhiệm vụ được giao.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, mưa lớn ở khu vực miền Trung.
Còn kéo dài và diễn biến phức tạp.
Vì vậy, để hạn chế thấp nhất những sự cố có thể xảy ra.
Bản thân mỗi người dân di chuyển ngoài trời.
Cần chú ý không đi qua và lại gần khu vực bị sạt lở.
Không cố qua lại những điểm đập tràn, khu vực bị ngập nước khi lũ đang về.
Nếu có sự cố xảy ra, có thể liên hệ với cơ quan công an nơi gần nhất.
Để được kịp thời hỗ trợ.
Tin an ninh trật tự liên quan đến vụ việc người dân phát hiện thi thể nạn nhân.
Tại khu vực sông Hồng thuộc địa phận xã Bát Tràn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào ngày hôm nay, Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ được nghi phạm.
Khi đối tượng đang lẩn trốn ở nhà riêng tại tỉnh Thái Bình.
Nghi phạm được xác định là Tạ Duy Khanh, trú tại khu đô thị Ocean Park, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Khi bị công an vây bắt, nghi phạm Khanh đã dùng dao tự sát nhưng không thành.
Ngay sau đó nghi phạm đã được các cán bộ công an đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Và đang được điều trị dưới sự giám sát nghiêm ngặt của lực lượng công an.
Trước đó vào ngày 13 tháng 10, người dân phát hiện một số phần thi thể nạn nhân.
Tại bãi cát sông Hồng thuộc địa phận xã Bát Tràn, huyện Gia Lâm.
Qua khám nghiệm, cơ quan công an xác định nạn nhân là nữ giới.
Thuê xe ô tô vận chuyển trái phép 16 bánh heroin có trọng lượng hơn 5,6 kg.
Đi từ miền Trung qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Nguyễn Duy Phương, chú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Và Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an bắt giữ.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp.
Đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Phương khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại km số 94 400, trạm thu phí cao tốc Dầu Giây Phan Thiết, xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 16 bánh heroin và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Và hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Thế Văn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình. Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải. Và đối tượng Thạch Hồng Trung, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Chí Linh 2, xã Nhân Huệ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hà Nội ra quyết định truy nã.
Về các tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.